Hơn 20 ngày qua, hàng loạt các bác sĩ trẻ giàu nhiệt huyết.
Chưa lập gia đình của Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Đã vượt hàng ngàn km vào phòng điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Ở bệnh viện điều trị COVID-19 nặng quận Gò Vấp, tp hcm.
hơn hai mươi ngày qua hàng loạt các bác trẻ trẻ giàu nhiệt huyết
chưa lập gia đình của bệnh viện trụ ương thái nguyên
Thoại để tập trung tối đa cho công việc. Từ sự chăm chút của họ, nhiều bệnh nhân đã vượt qua lưỡi hái của tử thần.
Những sự hồi sinh đã được gọi tên từ chính.
Những hy sinh có thật của những chiến sĩ mặc áo blue trắng.